Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới hoạt động mạnh nối với vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 3, tức cơn bão Sơn Tinh.
Các khu vực trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã có mưa to và rất to, với lượng mưa tính từ 19 h ngày 19 tháng 7 đến 16 h ngày 20 tháng 7, phổ biến từ 40 đến 60 mm.
Ngay trong sáng nay, gia đình chị Trần Thị Thu ở thôn Hải Sơn 2, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng đã phải sơ tán và di rời toàn bộ tài sản của gia đình tới nơi an toàn.
Nhất trong đợt mưa lũ này, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 240 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin về thiên tai, các địa phương đã huy động lực lượng.
Nhanh chóng giúp đỡ các hộ dân bị ảnh hưởng, khắc phục tạm thời những hậu quả.
Theo phương châm 4 tại chỗ, sớm ổn định đời sống sản xuất cho nhân dân.